Tại Nghệ An, cũng do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xuất hiện mưa lớn, khiến nhiều tuyến đường trung tâm của thành phố Vinh.
Như Đinh Công Tráng, Nguyễn Văn Cừ, Lê Hồng Phong, Trần Phú, Nguyễn Thị Minh Khai đều bị ngập sâu trong nước, có nơi ngập từ 0,3 đến 0,5 mét.
Tình trạng giao thông tại đây bị ùn tắc nghiêm trọng. Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Vinh đã tăng cường chốt chặn tại các tuyến đường bị ngập nước, phân luồng giao thông.
Dự báo trong những ngày tới, Nghệ An tiếp tục có mưa to gây ngập úng, lũ lụt tại nhiều địa phương.
Người dân cần thực hiện các giải pháp bảo vệ an toàn, đề phòng lũ quét, sạt lở đất, ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản.